Tình hình dịch bệnh Covid-19 tại nhiều tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long trong những ngày qua.
Tiếp tục diễn biến phức tạp với số trường hợp F ghi nhận đang tăng lên.
Trong đó có nhiều ca dương tính tại cộng đồng.
Tại Bạc Liêu, trong 2 ngày liên tiếp đều ghi nhận con số trên 400 ca mắc một ngày.
Sáng ngày 31 tháng 10 có 414 ca mắc Covid 19, trong đó có 143 ca tại cộng đồng.
Lý giải điều này, lãnh đạo tỉnh Bạc Liêu cho biết, sau khi nới lỏng giãn cách xã hội.
Từ đầu tháng 10 đến nay, có khoảng 26.000 người lao động trở về từ tp hcm.
Và các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trong số này có người đã tiêm hai mũi vaccine, có người tiêm một mũi.
Có người đã khỏi bệnh Covid 19 nhưng về cộng đồng lại dương tính.
Từ đó lây lan ra các địa phương của tỉnh.
Do số ca nhiễm tiếp tục tăng cao mỗi ngày, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã ký quyết định.
Nâng cấp độ dịch từ cấp 2 vùng vàng lên cấp 4 vùng đỏ.
Đối với xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu và thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải.
Áp dụng từ giờ ngày hôm nay 31 tháng 10.
Với lý do số ca mắc trong cộng đồng cao, sáng nay Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh Sóc Trăng đề xuất chuyển cấp độ dịch trên địa bàn.
Theo đó, cấp tỉnh chuyển đổi từ cấp độ 1 vùng xanh sang cấp độ 2 vùng vàng.
Riêng với cấp huyện, cấp xã sẽ căn cứ theo tiêu chí hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trung tâm chỉ huy sẽ đánh giá phân loại tương ứng với tình hình thực tế của từng vùng.
Dự kiến sẽ áp dụng từ 12 h ngày 2 tháng 11.
Đến nay, tỉnh Sóc Trăng ghi nhận 5.384 ca nhiễm Covid.
Trong ngày hôm qua 30 tháng 10, tỉnh này ghi nhận 46 ca qua sàng lọc cộng đồng.